Sau nhiều lần liên tiếp xả quỹ bình ổn giá từ đầu năm đến nay, hôm nay Liên Bộ Công Thương Tài chính đã điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Theo đó, mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng 1.377 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 1.484 đồng một lít. Các mặt hàng dầu hỏa cũng tăng hơn 1.000 đồng một lít 1 kg tùy loại.
Bắt đầu từ 17 giờ chiều nay, sau tăng giá, xăng E5 RON 92 tối đa là 18.588 đồng một lít, xăng RON 95 là 20.033 đồng, dầu diesel là 17.087 đồng, dầu hỏa có giá 15.971 đồng và dầu mazut là 15.210 đồng một kg.
Mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu được giữ nguyên như hiện hành.
cũng theo liên bộ công thương tài chính các mặt hàng xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu được giữ nguyên như hiện hành
Mặc dù giá thế giới trong xu hướng tăng, nhưng Liên Bộ Công Thương, Tài chính đã điều hành chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu liên tục ở mức cao.
Nhằm giữ ổn định giá bán xăng dầu trong nước dịp trước, trong và ngay sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, tránh tác động cộng hưởng trong đợt điều chỉnh tăng giá điện ngày
góp phần bình ổn giá cả các mặt hàng tiêu dùng kiểm soát lãm phát ổn định kinh tế vĩ mô
liên bộ trong ba tháng đầu năm hai nghìn mười chín mặc dù giá thế giới trong xu hướng tăng nhưng liên bộ công thương tài chính đã điều hành chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu